Nga mới đây đã đề nghị tổ chức cuộc họp đặc biệt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để làm rõ các cáo buộc của Ukraine về sự kiện xảy ra gần đây tại thị trấn Bucha, ngoại ô thủ đô Kiev.
Trên Twitter, Phó đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc xác nhận Moscow đã đề nghị Hội đồng Bảo an họp khẩn trong ngày hôm nay để làm rõ các thông tin liên quan đến việc phát hiện nhiều thi thể dân thường tại thị trấn Bucha.
Nga đưa ra đề nghị trên sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc quân đội Nga gây ra vụ việc.
Phía Nga bác bỏ mọi cáo buộc và khẳng định video về vụ việc đã được các phần tử cực đoan ở Ukraine dàn dựng.
Bộ Quốc phòng Nga khẳng định trong thời gian các lực lượng vũ trang Nga kiểm soát Bucha, không một cư dân địa phương nào phải chịu bạo lực.
Hiện Hội đồng Bảo an chưa thông báo có tổ chức cuộc họp khẩn theo đề nghị của phía Nga hay không.